các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Ủy viên Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương, đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư, Trưởng Ban Tổ chức Trung ương, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an chủ trì hội nghị.
Trước khi diễn ra hội nghị, Bộ trưởng Tô Lâm đã thông báo quyết định của Bộ Chính trị về việc chỉ định đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch nước tham gia Đảng ủy Công an Trung ương và Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương nhiệm kỳ 2020-2025.

Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an, Bộ trưởng Tô Lâm bày tỏ vui mừng, trân trọng cảm ơn những tình cảm, sự quan tâm sâu sắc, những lời động viên, biểu dương của đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng dành cho Đảng ủy Công an Trung ương và Bộ Công an.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, Đảng ủy Công an Trung ương tin tưởng rằng với sự quan tâm chỉ đạo thường xuyên trực tiếp của Ban Chấp hành Trung ương, Bộ Chính trị, Ban Bí thư, của các đồng chí lãnh đạo chủ chốt của Đảng, Nhà nước tham gia Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương và với quyết tâm chính trị cao, lực lượng Công an Nhân dân sẽ vượt qua mọi khó khăn thách thức, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được Đảng, Nhà nước và nhân dân tin cậy giao phó. Thường xuyên quan

Và địa phương, các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an. Đặc biệt tham dự chương trình còn có đại diện thân nhân các liệt sĩ hy sinh trên mặt trận đấu tranh chống tội phạm ma túy, 143 tập thể cá nhân điển hình tiên tiến trong phòng chống ma túy toàn quốc.